Sáng ngày 3 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Tổ chức Kế hoạch Colombo.
Đã tổ chức hội nghị đầu mối giới lần thứ tư năm 2019 để tăng cường vận động cho các vấn đề toàn cầu.
Và khu vực liên quan đến phụ nữ và trẻ em.
Đây là hoạt động lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Hội nghị có sự tham gia của 17 đầu mối giới của các nước, cùng đại diện của một số đại sứ quán.
Tổ chức quốc tế, Liên Hợp Quốc hoạt động trong lĩnh vực giới tại Việt Nam.
Với chủ đề nâng cao quyền năng giới, tính bền vững và huy động nguồn lực.
Hội nghị lần này là diễn đàn để các đầu mối giới giới thiệu chương trình quốc gia của mình.
Về phòng chống và ứng phó với bạo lực trên cơ sở giới, trao quyền kinh tế cho phụ nữ.
Ứng phó với biến đổi khí hậu và tác động của nó đến phụ nữ và trẻ em, nhất là phụ nữ bản địa.
Công tác bảo vệ phát triển trẻ em, qua đó huy động nguồn lực từ các khu vực tư nhân.
Tạo thu nhập và kinh tế hộ gia đình.
Hội nghị sẽ diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 12 với nhiều phiên trao đổi giữa các đầu mối giới thành viên.
Tham quan các mô hình liên quan đến giới tại Việt Nam.